Thời gian qua, Báo Nhân dân và Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã có nhiều hoạt động hợp tác.
Trong công tác tuyên truyền của ngành điện đối với phát triển kinh tế xã hội.
Với nhiệm vụ cung cấp đủ điện cho đất nước, những năm qua, ngành điện Việt Nam đã có bước phát triển vượt bậc.
Với nhiều thành tiệu đáng tự hào, từ chỗ nguồn và lưới điện không đáng kể, đến nay nước ta đã có một hệ thống điện vững chắc.
Với sản lượng điện sản xuất hàng năm đạt trên 150 tỷ kwh.
Sản lượng điện bình quân đầu người cả nước đạt hơn 1.400 kwh một năm.
Với tinh thần hợp tác chiến lược giữa Báo Nhân dân và Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Báo Nhân dân đã tăng cường bài viết về ngành điện. Cụ thể, năm 2016 đã có gần 200 bài viết.
Và các chương trình truyền hình trên các ấn phẩm của báo Nhân dân và kênh truyền hình Nhân dân.
Trong thời gian tới, Báo Nhân dân và Tập đoàn Điện lực Việt Nam cũng như các đơn vị thành viên.
Sẽ tăng cường hơn nữa hợp tác tuyên truyền để ghi nhận những công hiến của ngành điện.
Trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước.